Nhóm đối tượng côn đồ đã dùng tiền uy hiếp, yêu cầu nạn nhân không được tố cáo vụ việc lên cơ quan công an.
Nhằm che đậy hành vi phạm tội của mình.
Tuy nhiên, với tinh thần quyết tâm không để lọt tội phạm.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã truy bắt nhóm tội phạm táo tợn này.
Khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam một nhóm đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Gồm Hà Trần Vũ, Phạm Trùng Dương, Nguyễn Mạnh Cường, Huỳnh Phước Thành, đều trú tại thành phố Quảng Ngãi.
Đêm ngày 20 tháng 4 năm 2015, nhóm đối tượng này đã dùng dựa chém liên tiếp vào người anh Lê Anh Phong.
Trú tại phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, gây thương tích nặng.
Đáng nói, quá trình gây án, nhóm đối tượng này đã thực hiện hành vi rất táo tợn.
Dù anh Phong cố chạy thoát thân nhưng chúng vẫn chặn đường chém anh Phong, gây bất bình trong dư luận địa phương.
Nguyên nhân vụ án xuất phát từ việc đánh bạc dẫn đến cha của nạn nhân Phong nợ tiền cha vợ đối tượng Vũ.
Để đòi được nợ, Vũ kéo theo.
Với hai đồng bọn trang bị hung khí đến tìm cha Phong và chém Phong gây thương tích.
Đáng nói, sau khi gây án, nhóm đối tượng này đã dùng tiền để nhằm che đậy hành vi phạm tội táo tợn của mình. Thời gian vừa qua thì.

Nhận thấy rằng là sau khi thực hiện hành vi phạm tội của mình thì các đối tượng trên đã cùng với nhau thông cung gây ảnh hưởng của trình điều tra. Thứ hai là các đối tượng trên là sử dụng hung khí gây thiệt hại tính mạng sức khỏe của người khác. Cuối cùng là các đối tượng trên sau khi đã chém gây thương tích thì các đối tượng trên cùng dùng tiền để mà chạy người bị hại để bể hại. Thì quá trình điều tra tại công an thành phố Quảng Ngãi thì công an thành phố Quảng Ngãi tiến hành bắt nhóm đối tượng. Thủ đoạn táo tợn, ngang ngược, phạm tội xong lại cố dùng tiền để che đậy hành vi của mình.
Đây là hành động coi thường pháp luật, rất cần cơ quan chức năng kiên quyết xử lý để răn đe trừng trị.
Nếu không có sự vào cuộc nghiêm khắc của cơ quan công an, rất có thể các đối tượng sẽ tiếp tục liều lĩnh gây nên những vụ án nguy hiểm hơn.
Do vậy, sự cương quyết tấn công loại tội phạm này của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã góp phần không nhỏ vào việc răn đe và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.